Tất cả các kênh phân phối tại thành phố Hồ Chí Minh đang dùng lực cho mặt hàng thực phẩm.
Để phục vụ người dân trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Trước nhiều phản ánh về số lượng cũng như là giá cả thực phẩm chưa rõ ràng giữa các hệ thống.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã ngay lập tức lập đoàn kiểm tra.
Để xác minh và kiểm soát chặt chẽ vấn đề này.
Do nhu cầu mua hàng hóa tại các cửa hàng tăng nhanh đột biến.
Nên hầu hết những mặt hàng trong cửa hàng được tiêu thụ gấp 3 đến 4 lần so với ngày thường.
Nên thường bán hết rất nhanh trong ngày.
Giá cả hầu như không tăng, có vài mặt hàng tăng giá nhẹ so với trước.
Sau hơn một tuần thực hiện chỉ thị 16.
Người dân không còn tập trung cùng một lúc mua nhiều và phải xếp hàng như những ngày trước đó.
Không có tăng giá bao nhiêu hết đó chị. Ví dụ như hàng như là rau củ thì nó lên 1-2 ngàn thôi, không có nhiều.
Nhưng mà hàng về hàng khô là không có lên giá chị, giá bình ổn.
Cũng rất mong là được đẩy hàng khô về cũng như là hàng tươi sống có đủ.
Thực chất là hàng vẫn có nhưng mà một số nhóm thì vẫn chưa đủ để cung cấp cho người dân đó chị.
Ghi nhận tại cửa hàng Bách Hóa Xanh ở quận Thủ Đức.
Hàng hóa được bày bán rất đa dạng và dồi dào.
Theo đại diện Bách Hóa Xanh, để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng cho người dân.
Bách Hóa Xanh tăng sản lượng từ 1 tấn lên 3 tấn.
Các loại lương thực, thực phẩm, rau củ quả một ngày so với trước.
Đồng thời tăng cường thêm rất nhiều lực lượng nhân viên tại các cửa hàng.
Kênh phân phối Bách Hóa Xanh cũng đã có phản hồi về phản ánh giá cả chưa minh bạch.
Mà người dân chia sẻ trên nhiều mạng xã hội trong những ngày qua.
Chúng tôi bằng mọi cách, chúng tôi lôi hàng về, nhà cung cấp có tăng giá.
Nhưng mà trong hoàn cảnh này bây giờ có mua hay không mua thôi chứ không phải là tăng.
Thì chúng tôi bằng mọi cách chúng tôi mang hàng về và chúng tôi niêm yết giá rõ ràng lên.
Nhưng mà mọi người cứ tin đi.
Chúng tôi nói rằng là chúng tôi có 500 kg cà chua về shop thì khách hàng ra sẽ thấy có cà chua để mua.
Chứ không có cái tình trạng là.
Trứng gà chúng tôi không bao giờ tăng giá nhưng mà cả tuần lễ không tìm được quả trứng nào để mua.
Cái chuyện đó không có ở Bách Hóa Xanh.
Đối với những mặt hàng liên quan đến chống dịch như là vật tư y tế, thuốc tân dược.
Và các mặt hàng mà bà con tiêu dùng nhiều hàng ngày như là rau củ quả, thịt cá, trứng.
Các cái mặt hàng đấy là chúng tôi cũng thường xuyên nắm bắt.
Và thường xuyên có mặt ở địa bàn để kịp thời phát hiện.
Những cái hành vi vi phạm chúng tôi cũng đã tiến hành niêm yết số điện thoại hotline.
Ở các siêu thị, ở các chợ truyền thống, ở các điểm kinh doanh hàng hóa.
Và ở các điểm công cộng thì bà con kịp thời liên hệ qua số điện thoại hotline.
Thì chúng tôi sẽ có cách xử lý.
Trong thời gian tới, để đảm bảo ổn định thị trường, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ tăng cường công tác tuyên truyền.
Kết hợp kiểm tra tại tất cả các cửa hàng kinh doanh hàng hóa.
Các điểm kinh doanh thuốc tân dược trên địa bàn thành phố.